Sáng ngày 24 tháng 2, tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp do.
COVID-19 gây ra, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định Việt Nam đủ năng lực sinh phẩm.
Xét nghiệm dịch bệnh COVID-19, độ chính xác xét nghiệm tương đương như các nước, xét nghiệm real time.
RT-PCR xét nghiệm kháng nguyên nên độ nhạy và đặc hiệu cao. Hiện Việt Nam có 3 đơn vị xét.
Nghiệm đạt chuẩn được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận và thống nhất chuyển giao công nghệ.
Thống nhất phương pháp thực hiện mẫu xét nghiệm gồm Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Pasteur Nha Trang.
Và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tại Hà Nội. Sau đó, các đơn vị này đã tiến hành chuyển giao.
Công nghệ, tập huấn chuyên môn cho 22 phòng xét nghiệm là những đơn vị đủ máy móc.
Trang thiết bị và nhân lực đạt chuẩn do WHO công nhận, các phòng xét nghiệm đủ năng lực cho kết quả.
Tin cậy. Đối với các trường hợp có dấu hiệu điển hình nghi ngờ mắc bệnh, mẫu bệnh phẩm đều được.
Tiến hành xét nghiệm tại hai cơ sở để đối chứng và khẳng định tính chính xác.